Được tin nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu từ trần.
Lãnh đạo Vương quốc Thái Lan, lãnh đạo Cộng hòa Namibia, lãnh đạo Cộng hòa Ả Rập Sahrawi Dân Chủ.
Lãnh đạo một số đảng đã gửi điện thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu.
Thủ tướng Vương quốc Thái Lan Prayut Chan o cha đã gửi điện chia buồn tới Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Vương quốc Thái Lan Don Pramat Vinay đã gửi điện chia buồn tới Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trong các điện, lãnh đạo Thái Lan gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới chính phủ, nhân dân Việt Nam và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đánh giá cao những đóng góp to lớn của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu cho sự nghiệp phát triển và công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước Việt Nam, đưa nhân dân Việt Nam và toàn khu vực ghi nhận.
Chủ tịch Đảng Tổ chức Nhân dân Tây Nam Phi, Tổng thống Cộng hòa Namibia Hage Gottfried Geingob đã gửi thư chia buồn đến Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Tổng bí thư Đảng Mặt trận Nhân dân Giải phóng Tây Sahara, Tổng thống Cộng hòa Ả Rập Sahrawi.
Dân chủ Brahim Ghali đã gửi thư chia buồn đến Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
chủ tịch nước mặt trận nhân dân giải phóng tây sarawak đã gửi thư chia buồn đến tổng bí thư chủ tịch nước mặt rạng tây sarawak đã gửi thư chia buồn đến tổng bí thư
chủ tịch nước mặt rạng tây sarawak đã gửi thư chia buồn đến tổng cộng hòa nam and australia